Cho tôi thời gian, tại vì ngân hàng trong một ngày không thể nào giải ngân 1 tỷ nhanh như vậy ạ. Cái đó tùy chị lo. Bây giờ là tụi tôi cho chị thời gian sau rồi tôi gọi lại. Dạ anh ơi, anh có.
Cho biết giờ sức khỏe con tôi hiện giờ sao không? Vậy thì bây giờ có gì tôi gọi lại. Cái thứ nhất là không gọi công an nha, tôi nói rồi đó nha. Tính mạng con chị nằm trong tay chị thì chị quyết định. Rồi nó tắt máy rồi. Ban lãnh đạo phòng và cái tổ công tác này đã phải phân công một điều tra viên.
Là trực tiếp là động viên chị Thúy và hướng dẫn chị Thúy cách mà nhắn tin và điện thoại trả lời.
Để kéo dài thời gian để cho cái lực lượng, cái tổ công tác này để xác định được cái hướng di chuyển và cái.
Và cái số điện thoại của đối tượng đang sử dụng để từ đó để áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Mình cũng chưa đánh giá là các đối tượng là nó thuộc cái loại là hung hãn hay côn đồ hay là chuyên nghiệp cỡ nào.
Nhưng mà là mình thấy rằng nó đưa ra cái thông tin đe dọa về vấn đề là nếu báo công an.
Thì sẽ là thủ tiêu chứ không gì thì đó là vấn đề nữa.
Rất là phức tạp. Và giải quyết vấn đề này làm sao mà để mà vẫn giải cứu được cháu Hưng Nhi.
Mà coi như là vẫn là coi như là đảm bảo được, mà phát hiện được các đối tượng mà đảm bảo an toàn giải cứu được cho Hưng Nhi.
Thông tin cuộc gọi tống tiền cũng chính là manh mối đầu tiên của vụ án để tìm ra manh mối nhóm bắt cóc.
Giải cứu con tin càng sớm càng tốt.
Vì thời gian trôi qua cũng đồng nghĩa với việc.
Tăng thêm nguy cơ về sự nguy hiểm cho cháu bé.
Chỉ 3 giờ sau khi vụ án xảy ra.
Một cuộc họp chớp nhoáng được tổ chức ngay.
Nhằm đánh giá lại tình hình.
Phân tích các nguồn tin do người dân cung cấp.
Một thông tin quý giá tiếp theo.
Được cơ quan chức năng trích xuất camera.
Vừa phát hiện.
Đã mở ra hướng đi cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Sau khi lực lượng trinh sát.
Đi xác minh các camera trên các tuyến đường.
Thì phát hiện một cái xe ô tô 7 chỗ.
Nó trùng khớp với khoảng thời gian.
Sau khi xảy ra vụ án khoảng 15 phút.
Thì đối tượng cái xe này có hướng di chuyển.
Về hướng là quận Ô Môn.
Thành phố Cần Thơ.
Thì sau khi tụi tôi lấy được biển số xe.
Thì xác định đây là.
Và xác minh chủ sở hữu của chiếc xe ô tô này.
Thì biết được chủ sở hữu này.
Là tạm trú trên địa bàn.
Thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Thì ngay trong đêm thì tụi tôi đã.
Đã đưa lực lượng trinh sát.
Qua phối hợp với công an tỉnh Vĩnh Long.
Tra cứu dữ liệu quản lý phương tiện.
Của cảnh sát giao thông tỉnh Vĩnh Long.
Chủ sở hữu chiếc xe này.
Có tên là Nguyễn Thành Thắng.
Bí mật xác minh thì Nguyễn Thành Thắng.
Đi đâu không rõ từ sáng sớm.
Và đến giờ chưa quay về nhà.
Một mẻ lưới.
Đã được trinh sát giăng ra.
Ngay tại nhà đối tượng này.
23 giờ đêm ngày 22 tháng 4.
Sau khi bị bắt tại cơ quan công an.
Biết không thể chối cãi.
Nguyễn Thành Thắng đã khai ra.
Những thông tin.
Mà mình biết được.
Qua đấu tranh khai thác.
Thì tài xế này cũng khai nhận.
Là vào ngày 22 tháng.
Thì tài xế được một nhóm đối tượng.
Từ thành phố Hồ Chí Minh thuê xe về địa bàn huyện Thới Lai.
Và sau đó có một chở.
Chở một bé gái từ địa bàn Thới Lai.
Đi lên địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên là do tài xế không có thông thuộc.
Địa bàn cái đường.
Của thành phố.
Quận Bình Tân, Thành phố Hồ Chí Minh.
Nên là chỉ xác định được cái khu vực đó.
Thì để từ đó thì.
Tổ trinh sát này đã cung cấp.
Cái địa chỉ này.
Cho cái mũi trinh sát.
Đang xác minh cái đối tượng trên quận Bình Tân.
Thông tin về nhóm đối tượng.
Dừng ở đâu đó quận Bình Tân.
Xem ra rất mơ hồ.
Vì quận Bình Tân là quận có diện tích hơn 50.000 km hai.
Có dân số gần 800.000 người.
Chưa kể hàng ngàn.
Khách vãng lai hàng ngày.
Nhiệm vụ phải truy tìm thật nhanh.
Nơi các đối tượng này ẩn náu đã được đặt ra.
Tuy nhiên chính trong lúc tưởng như khó khăn này.
Thì công tác quản lý hành chính.
Công an tp hcm.
Đã đem lại hiệu quả cao.
Qua công tác kiểm tra tạm trú tạm vắng.
Quản lý địa bàn của công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đến 7 giờ sáng hôm sau.
Đã xác định.
Chính xác nơi nhóm đối tượng bắt cóc.
Đang giam giữ con tin.
Là phòng 1.9 khách sạn Thành Đạt 2.
Phường Bình Trị Đông B.
Quận Bình Tân, tp Hcm.
Nhiệm vụ đặt ra cho lực lượng công an lúc này.
Là bao vây.
Và chuẩn bị phương án giải cứu an toàn cho con tin.
Và bắt giữ bọn bắt cóc.
Cùng thời điểm này.
Nhóm bắt cóc liên tục gọi cho.
Mẹ cháu bé.
Thúc giục nhanh chóng.
Giao nộp 1 tỷ đồng tiền chuộc.
Cái 1 tỷ chị chuẩn bị xong chưa? Dạ cũng.
Nhà gia đình cũng làm gần xong rồi ạ.
Anh có, nhưng mà tôi làm sao biết.
Để anh có giữ đứa con của tôi ạ.
Rồi bây giờ tôi nói cho nó chừng.
Nghe chưa? Mày có mày giết đó. Cha.
Con là em đi này mẹ ơi.
Cứu con mẹ ơi.
Con ơi, nó có làm gì con không con?
Không có nói gì.
Tôi cho chị.
Lúc này là tổ công tác đặt ra.
Là làm sao bắt các đối tượng.
không chết các đối tượng
Để giải cứu bé Hân Duy.
Một cách an toàn nhất.

Quá trình tụi tôi.
Qua quá trình tụi tôi giám sát.
Thì tụi tôi.
Thấy có nhóm đối tượng này.
Có cái biểu hiện.
Là muốn di dời.
Cái nơi tạm giữ.
Nơi giam giữ con tin.
Thì lúc này tụi tôi.
Đã phối hợp với công an.
Quận Bình Tân.
Tức là cho lực lượng.
Cảnh sát giao thông.
Là dùng xe mô tô.
Đi tuần tra.
Trên các tuyến đường của khu dân cư.
Gần cái khách sạn.
Thành đợt 2.
Mục đích là tụi tôi.
Muốn đánh động.
Là cho các đối tượng này biết.
Là phía ngoài đã có.
Đang có lực lượng công an giao thông.
Nên đối tượng này không.
Không dám đưa.
Bé Hân Duy đi nơi khác.
Để giam giữ.
Thì sau khi.
Tụi tôi đánh động như vậy.
Thì chờ đợi khoảng 15 phút.
Thì tụi tôi thấy.
Một đối tượng.
Trong khách sạn.
Đi mua đồ ăn.
Thì nhận định.
Của cái tổ công tác.
Là xác định khả năng.
Đây là đối tượng.
Với cái nhóm đối tượng.
Đang giữ bé Hân Duy.
trong khách sạn

Vậy là tụi tôi đã.
Kịp thời khống chế đối tượng.
Và sau đó là.
Yêu cầu đối tượng.
Dẫn lên phòng.
Khi mà đối tượng vừa gõ cửa.
Cho đồng bọn.
Phía trong mở ra.
Thì lực lượng.
Sát tụi tôi là vào.
Bốn đối tượng phía bên trong.
Đồng thời là dạy.
Hành vi.
Của các chiến sĩ công an. Hình ảnh xúc động.
Của mẹ con bé Hân Duy.
Có thể nói là thành quả.
hai mươi một giờ không ngơi nghỉ
Của lực lượng công an.
Các đối tượng.
Đã nhanh chóng khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nguyễn Thị Kim Chi.
Là kẻ chủ mưu.
Chị khai nhận.
Làm thuê cho một quán nhậu.
Mấy lần về thăm quê.
Chị Nguyễn Thị Diễm Thúy.
Đã có thời gian sống ở Đài Loan.
Có nhiều tài sản.
Nên Chi đã rủ nhóm bạn.
Làm ở quán nhậu trước đây.
Lên kế hoạch chiếm đoạt tài sản.
Nhóm đồng phạm.
Gồm Nguyễn Phú Hải.
Thái Long Hồ.
Và Trương Hữu Luân.
Đã cùng Chi lên kế hoạch.
Đánh ngất chị Thúy.
Theo nhiều ngày theo dõi.
Thấy việc tiếp cận chị Thúy.
Nên cả bọn.
thấy việc tiếp cận chị thúy
nên đổi kế hoạch
Bắt cóc Hân Duy.
Còn chị Thúy.
Để tống tiền.
Rủ thêm Nguyễn Thành Thắng.
Lái xe ô tô.
Cùng tham gia.
Vào trưa ngày 22 tháng 4.
Khi đến giờ.
Anh Khanh đưa cháu Hân Duy.
Một đối tượng đi xe máy.
Đã bám theo.
Và đến đoạn đường vắng.
Đã gọi cho đồng bọn.
Là.
Qua cái vụ án này.
Tôi cũng thấy rằng.
Nó có ba cái vấn đề.
Mà chúng ta là đã là chỉ.
Trong 21 tiếng là chúng ta đã phát hiện được đối tượng, khống chế bắt được đối tượng và giải cứu là con tin an toàn, đạt được một cái yêu cầu.

Chúng ta đã thực hiện cái công tác phối kết hợp rất nhịp nhàng từ lực lượng của là công an thành phố Cần Thơ với huyện Thới Lai, rồi là công an thành phố Cần Thơ với công an Tiền Giang, Vĩnh Long, rồi là phòng cảnh sát hình sự thành phố Hồ Chí Minh, rồi công an quận Bình Tân. Trong đó có thể nói anh em công an phường Bình Trị Đông tại địa bàn đối tượng của trốn.

Nhưng các đối tượng không ngờ rằng lại nhanh chóng bị công an bắt giữ sau 21 giờ gây án.
Và đúng 4 tháng sau, ngày 22 tháng 8 năm 2014, nhóm bắt cóc em Nguyễn Hân Duy đã được Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đưa ra xét xử với mức án hơn 50 năm tù cho 5 đối tượng.
Việc phá án giải cứu con tin an toàn sau 21 giờ đã thể hiện tinh thần trách nhiệm vì nước quên thân, vì dân phục vụ của lực lượng công an thành phố Cần Thơ và công an các đơn vị địa phương phối hợp.
Chính việc phá nhanh vụ án không chỉ góp phần quan trọng bảo vệ an toàn tính mạng của cháu Nguyễn Hân Duy mà còn xóa đi những hoang mang lo sợ của người dân nơi đây.